Sau thời gian tích cực điều tra, công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 21 bị can.
Trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết luận điều tra, do mâu thuẫn với anh Lương Tiến Đạt trú tại tỉnh Đồng Nai.
Từ trước ngày 4 tháng 6, bị can Tống Hoàng Minh Thái đã chuẩn bị hung khí gồm 13 con dao.
Lưỡi liềm và rủ thêm 20 đối tượng khác từ 17 đến 20 tuổi.
Nhằm mục đích đánh anh Đạt.
Khi Thái cùng đồng bọn đang tập trung ở xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom để gây án.
Thì bị công an phát hiện ngăn chặn bắt giữ.